Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2023.
Trong sáng nay, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự và các lực lượng khác.
Phối hợp cùng với công an phường, các tổ tự quản tại địa phương tăng cường tuần tra kiểm soát.
Tổ chức phân luồng, giữ gìn trật tự, không để xảy ra tình trạng ùn tắc phức tạp về an toàn giao thông.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Điểm thi trường Trung học cơ sở Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ sáng, lực lượng công an đã có mặt lên các phương án đảm bảo an ninh.
An toàn cho thí sinh và người nhà tại điểm thi.
Đặc biệt đối với tình huống như thế này, lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động điều tiết.
Tránh ủn tắc tại khu vực cổng trường. Do vậy, đã không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông. Đối với những cái trường hợp mà các xe dừng đỗ ngay cổng trường thì cán bộ chiến sĩ sẽ trước mắt là để cho người nhà thí sinh hoặc là thí sinh xuống điểm thi và động.
Bên cạnh đó, lực lượng công an phường sở tại còn tăng cường phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an thành phố trong công tác bảo vệ vòng trong, vòng ngoài trong thời gian các điểm.
Đang diễn ra hoạt động thi, đồng thời lên các phương án giải quyết những tình huống đột xuất xảy ra.
Đảm bảo an toàn đúng thời gian quy định. Đặc biệt tại các điểm thi, lực lượng chức năng.
Cũng bố trí các địa điểm chờ cho phụ huynh học sinh, tránh tình trạng ùn tắc.
Trước khu vực cổng trường.
Bố trí các lực lượng cán bộ chiến sĩ ở ngay các đầu nút giao để có thể là tổ chức phân luồng cho các xe có thể là đỗ để cho các cháu ở ngay ngoài các ngã ba, ngã tư để có thể các cháu đi bộ vào và sẽ có những cán bộ chiến sĩ hoặc là những tình nguyện viên sẽ hướng.

Để kịp thời để thi cho nó đúng giờ. Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 sẽ diễn ra trong 2 ngày 28 và 29 tháng 6 với các phương án.
Đã được triển khai và thực hiện, lực lượng công an cùng toàn thể lực lượng.
Chức năng khác đang góp phần giúp kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay diễn ra tuyệt đối an toàn.